Mới đây, Thủ tướng đã đề nghị ngành y tế triển khai thần tốc hơn nữa tiêm chủng vaccine.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả, tập trung nghiên cứu tiêm mũi vaccine thứ tư.
Không để quá tải hệ thống y tế, tăng cường quản lý bệnh nhân COVID-19 tại nhà.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Dù trong thời chiến hay thời bình, sự tận hiến phục vụ đồng bào, chiến sĩ của các thầy thuốc và nhân viên y tế.
Luôn để lại ấn tượng và sự biết ơn sâu sắc trong mỗi chúng ta.
Nhìn lại hơn 2 năm đại dịch Covid-19 bùng phát và gây hệ lụy nghiêm trọng trên toàn cầu và nước ta.
Hàng ngàn nhân viên y tế đã không quản ngại ngày đêm để thực hiện chiến dịch thần tốc.
Tiêm chủng vaccine lớn chưa từng có trong lịch sử.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng đề nghị các cấp, các ngành, các địa phương và kêu gọi nhân dân cả nước.
Tiếp tục tập trung cao độ.

Tuy nhiên, người đứng đầu chính phủ cũng chỉ rõ dịch COVID-19 đã làm bộc lộ những bất cập.
Đối với hệ thống y tế của nước ta.
Do đó, chính phủ chỉ đạo các bộ ngành khẩn trương nghiên cứu đề xuất, ban hành chính sách đặc thù.
Đối với nhân viên y tế, xử lý các bất cập liên quan đến chính sách, bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Quản lý giá về khám chữa bệnh, thuốc, sinh phẩm, vật tư y tế, quản lý quản trị các cơ sở y tế.
Tạo môi trường thuận lợi để khám và điều trị cho nhân dân.
Chính phủ chỉ đạo Bộ Y tế phối hợp với các bộ ngành địa phương tiếp tục tập trung cho chương trình.
Phòng chống dịch covid mười chín, chú trọng bảo vệ những người dễ bị tổn thương, người có nguy cơ cao.
Người ở tuyến đầu, không để khủng hoảng y tế, quá tải hệ thống y tế, tăng cường quản lý bệnh nhân.
Từ sớm, từ xa, từ cơ sở, nhất là bệnh nhân tại nhà.
Như vậy, theo Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, mặc dù trong suốt thời gian chống dịch cam go vừa qua.
Ngành y tế đã nỗ lực không mệt mỏi và đưa ra nhiều biện pháp chuyên môn chưa từng có trong tiền lệ.
Song trước tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến vô cùng phức tạp, ngành y tế vẫn cần tiếp tục kiên cường.
Việc tiêm mũi 4 để có thể áp dụng nếu cần thiết và quản lý chặt chẽ hơn các ca bệnh F đang điều trị tại nhà.
Tránh Covid-19 lây lan nhiều hơn trong cộng đồng. Chúng tôi khuyến cáo người dân cũng hãy tiếp tục cẩn trọng.
Trước virus corona, phòng bệnh hơn chữa bệnh để giảm tải sức nặng cho ngành y tế.